Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, thì tổng vốn đầu tư nước ngoài vào thành phố trong 11 tháng của năm 2000.
Là 3,81 tỷ đô la Mỹ, có nghĩa là đứng thứ hai cả nước sau tỉnh Bạc Liêu.
Mặc dù tổng số vốn đăng ký đầu tư của 11 tháng qua của tp hcm duy trì tỷ lệ cao so với cả nước.
Chiếm 14,4%, nhưng so với cùng kỳ năm trước, số vốn giảm đến ba mươi.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn do tình hình dịch Covid-19 trên thế giới còn rất phức tạp.
Nên ảnh hưởng đến việc đầu tư của các quốc gia vào thị trường Việt Nam.
Đặc biệt là nhóm các quốc gia đầu tư lớn với tổng số vốn 3,81 tỷ usd.
Có 865 dự án đăng ký mới với trên 500 triệu đô la Mỹ.
Ba ngành thu hút vốn đầu tư nước ngoài là thương nghiệp, công nghệ và kinh doanh bất động sản.